Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã họp sơ kết 6 tháng đầu năm.
Nghe các bộ ngành liên quan báo cáo về tình hình thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Và giảm nghèo bền vững trong 6 tháng đầu năm và đề ra kế hoạch 6 tháng cuối năm.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã chủ trì buổi họp.
Chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững trong những năm qua.
Được triển khai quyết liệt và hiệu quả. Đã có 78 xã và 1.015 thôn bản hoàn thành nông thôn mới.
Vùng dân tộc thiểu số tỷ lệ giảm nghèo trên 4.
Tính đến hết tháng 6 năm 2019, có 44 trên 292 xã vùng bãi ngang ven biển thoát khỏi tình trạng khó khăn.
Tuy nhiên, các bộ ngành cũng cho biết kết quả chương trình xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo.
Còn có sự chênh lệch khá lớn giữa các vùng miền. Cùng với đó là tiêu chí môi trường, nước sạch.
Chất thải đối với các vùng nông thôn.
Đang là thách thức. Kết quả giảm nghèo cũng chưa bền vững.
Cứ 100 hộ thoát nghèo thì phát sinh thêm 18 hộ nghèo.
Tỷ lệ các xã thôn bản thoát khỏi tình trạng khó khăn rất thấp.
Nhiều khả năng không đạt được mục tiêu đề ra trong năm nay và cả năm 2020.
Tình trạng chung của hai chương trình ấy là cái vấn đề giao vốn và giải ngân đầu tư công ấy là vẫn còn rất chậm.
Vốn đầu tư còn lại chưa phân bổ của 17 địa phương cho các huyện nghèo mới bổ sung.
Và các đề án đặc thù xây dựng nông thôn mới là hơn 2021 tỷ đồng.
Tiền chúng ta có, nhu cầu rất là cấp bách mà đến giờ vẫn chưa phân bổ được.
Chúng tôi đề nghị là các cái bộ mà chủ trì và bộ kế hoạch đầu tư.
Thì cần phải có cái văn bản đôn đốc, kiểm tra đôn đốc những cái chuyện phân bổ và giải ngân cái đầu tư công.
Cơ bản xóa nghèo cho hộ người có công.
Dự kiến trong cả năm 2019 sẽ có thêm khoảng 10 tỉnh nữa.
Nhưng mục tiêu này khó đạt được vì vẫn còn hai tỉnh là Nghệ An và Quảng Bình.
Còn trên 1.000 hộ nghèo là hộ người có công.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh nếu không có kế hoạch và giải pháp phối hợp.
Thì đến năm 2020 sẽ khó đạt mục tiêu xóa hoàn toàn hộ nghèo là hộ người có công.